Này, bởi đây không chỉ là miền quê có truyền thống cần cù, sáng tạo trong lao động sản xuất, mà còn chứa đựng cả một sắc thái văn hóa truyền thống của cư dân đồng bằng sông Hồng.
Vừa cởi mở, phóng khoáng, lại đầm thắm, thủy chung.
Cũng chính vùng đất ấy đã nuôi dưỡng niềm đam mê nghệ thuật chèo của nghệ sĩ ưu tú Thanh Ngoan. Nghệ sĩ ưu tú Thanh Ngoan đến với sân khấu.
Như một cơ duyên trời định. Những đêm mưa xuân phơi phới bay trên cánh cổng đình làng, khi tiếng trống chèo rộn rã, tiếng gọi nhau của những đôi trai gái đi chơi hội lại thôi thúc cô bé 13 tuổi Bích Ngoan đến với những điệu chèo cổ mượt mà, sâu lắng, thiết tha.
duyên trèo nghiệp trèo cứ vậy thấm đẫm trong tâm thức nuôi dưỡng tâm hồn của cô bé sứ trèo thái thụy thái bình ngay từ nhỏ
duyên trèo nghiệp trèo cứ vậy thấm đẫm trong tâm thức nuôi dưỡng tâm hồn của cô bé sứ trèo thái bình ngay từ nhỏ
Người nghệ sĩ là người ta có trách nhiệm khi mà ra sân khấu người ta tôn trọng khán giả, dù người ta đóng một vai chính hay vai phụ hay là một cái vai dân làng hoặc một cái vai nhỏ nhất, người ta đều có một cái cháy hết mình như thế.